Nga và Thổ Nhĩ Kỳ hôm qua đã phải cắt ngắn chuyến tuần tra chung đầu tiên tại khu vực Idlib của Syria.
Do lực lượng chống chính phủ và dân thường phản đối thỏa thuận ngừng bắn đã phong tỏa tuyến đường chính tại đây.
Hàng trăm dân thường và phiến quân đã phong tỏa tuyến cao tốc M3 phản đối sự hiện diện của lực lượng Nga.
Và cái theo họ là một thỏa thuận không đảm bảo được việc hồi hương và tái định cư của họ.
Hoạt động tuần tra chung giữa lực lượng Nga và Thổ Nhĩ Kỳ tại cao tốc M4 ở Idlib.
Là kết quả thỏa thuận ngừng bắn được hai bên ký kết hôm 5 tháng 3 nhằm ngăn chặn xung đột leo thang tại đây.
Đến nay, thỏa thuận ngừng bắn phần lớn vẫn được các bên liên quan duy trì.
Theo thỏa thuận này, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ thiết lập một hành lang an ninh ở hai chiều của M4.
Cũng như tiến hành các chuyến tuần tra chung tại đây.